Phía Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan sẽ có mưa rào và dông xuất hiện từ rải rác đến nhiều nơi, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp còn từ 4 đến 10 km.